Chuyển sang các tin tức quốc tế, chính quyền quân sự ở Niger đã thông báo về việc chỉ định ông Ali Mahaman Lamine Zeine giữ vị trí thủ tướng Niger.
Động thái mới nhất này diễn ra trong bối cảnh cộng đồng quốc tế đang tìm cách khôi phục trật tự hiến pháp tại quốc gia Tây Phi này.
Ông Ali Mahaman Lamine Zeine từng giữ chức Bộ trưởng Tài chính Niger từ năm 2002 đến năm 2010, đảm nhiệm nhiệm vụ giúp khắc phục tình hình kinh tế và tài chính hỗn loạn khi đó.
Ông cũng từng là đại diện thường trú của Ngân hàng Phát triển châu Phi tại Cộng hòa Sát, Bờ Biển Ngà và Gabon.
Ngoài ra, chính quyền quân sự ở Niger cũng chỉ định Trung tá Habibu Asuman nắm giữ vị trí chỉ huy lực lượng bảo vệ Tổng thống mới.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế, các nước phương Tây và đối tác của Niger ở Tây Phi vẫn đang tìm cách khôi phục trật tự hiến pháp tại đây.
Theo các nguồn tin, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland đã có chuyến công du đến Niger và có cuộc gặp giới tướng lĩnh quân sự ở quốc gia này.
Tuy nhiên, yêu cầu của bà về việc gặp Tổng thống bị lật đổ Mohamed Bazoum không được chấp thuận.
Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ đã đưa ra một số đề xuất để tháo gỡ cuộc khủng hoảng.
Tuy nhiên, trả lời báo chí trước khi rời Niger, bà đánh giá không có nhiều triển vọng trong nỗ lực hóa giải cuộc khủng hoảng hiện nay.
Trong khi đó, chính quyền quân sự ở hai nước láng giềng Mali và Burkina Faso tiếp tục lên tiếng phản đối bất kỳ hành động can thiệp quân sự nào ở Niger.
Dự kiến vào ngày 10 tháng 8, các nhà lãnh đạo cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS sẽ nhóm họp tại Nigeria để thảo luận về tình hình Niger.